Và các bạn, bây giờ là 6 giờ 30 phút ngày 4 tháng 2. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân với những nội dung chính sau đây. Trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng Búa Liềm Vàng. Băng tuyết cản trở giao thông trên quốc lộ 4D đoạn qua Sapa. Các địa phương tập trung chăm lo Tết cho người nghèo. Trong phần tin quốc tế, tòa nhà Quốc hội.
các bộ ban ngành trung ương các cơ quan thông tấn báo chí và các nhà báo có tác phẩm tham dự giải
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ hai năm 2017 do Ban Tổ chức Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam đồng tham gia tổ chức.
Nét mới của giải Búa Liềm Vàng năm 2017 là được các tỉnh, thành ủy, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương quan tâm chỉ đạo triển khai ở các bộ, ngành địa phương.
Nên đã thu hút rất.
Nhiều cơ quan báo chí cũng như phóng viên, biên tập viên và cán bộ, đảng viên, nhân dân tham gia viết bài hưởng ứng giải.
Vì vậy, số lượng tác phẩm tăng nhiều.
Qua hơn 9 tháng triển khai, cơ quan thường trực giải đã tiếp nhận tổng số 1.986 tác phẩm hợp lệ, tăng 813 tác phẩm, 69,3% so với lần đầu tiên tổ chức.
Các tác phẩm không chỉ do các tác giả ở trong nước mà còn có một số cán bộ, đảng viên đang công tác, học tập ở nước ngoài viết bài gửi về dự giải.
Bám sát những vấn đề thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng năm 2017 với những chủ trương lớn và hành động quyết liệt, hiệu quả nhằm tiếp tục đổi mới tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu quả, hiệu lực và ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nhiều tác phẩm đã phản ánh toàn diện mối tương quan giữa xây dựng Đảng với xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hội đồng sơ khảo đã giới thiệu được 89 tác phẩm đưa vào chung khảo. Hội đồng chung khảo do đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm Chủ tịch hội đồng, đã lựa chọn ra 54 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Trong đó có 6 giải A, 8 giải B, 15 giải C và 25 giải khuyến khích. 15 cơ quan báo chí, tuyên giáo và tổ chức cấp ủy xuất sắc nhất được khen thưởng.
Đặc biệt tại giải lần này, báo Nhân dân đã xuất sắc đạt được 2 giải A với tác phẩm Bài học sâu sắc về công tác cán bộ qua vụ Trịnh Xuân Thanh của tác giả Nguyễn Văn Bắc, Ban Xây dựng Đảng.
Tác phẩm Dựa vào dân để xây dựng đội ngũ vững mạnh của nhóm tác giả Quỳnh Hoa, Mỹ Hạnh, Hồng Quân, Tuấn Tú.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân. Một giải C với tác phẩm Ngăn ngừa lạm quyền trong công tác cán bộ của tác giả Tiểu Phương, Ban Xây dựng Đảng.
Đây không chỉ là niềm vinh dự, tự hào của các cá nhân nhà báo, phóng viên được nhận giải, mà còn là niềm vui, thành tích chung của các cơ quan, đơn vị dự giải lần này.
Là hành động thiết thực góp phần xây dựng Đảng ta thật sự trong sạch, vững mạnh, góp phần tuyên truyền sâu rộng, tạo sức lan tỏa, nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Khắp mọi miền đất nước về ý thức, trách nhiệm đối với công tác xây dựng Đảng.
Nhân kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam mùng 3 tháng 2, tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng và tổ chức tuyên dương khen thưởng năm 2017.
Buổi lễ đã ôn lại chặng đường 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, Đảng bộ và nhân dân Quảng Nam đã vượt qua biết bao hy sinh, gian khổ trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn, ra sức phấn đấu cùng nhân dân cả nước tiến hành công cuộc đổi mới, góp phần đưa đất nước tiếp tục phát triển đi lên.
Tại buổi lễ, có 13 đồng chí được trao tặng huy hiệu Đảng, 11 đồng chí được trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Cũng trong dịp này, Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Quảng Nam đã tuyên dương, khen thưởng các tập thể, cá nhân.
Đạt thành tích xuất sắc trong năm hai nghìn mười chín.
Trong giai đoạn 2010-2017, huyện Bố Trạch đã đạt được những thành quả quan trọng.
Từ một huyện thuần nông, nhờ biết phát huy tiềm năng lợi thế, Bố Trạch đã trở thành địa phương có ngành du lịch phát triển nổi bật của tỉnh Quảng Bình.
Tỷ trọng các ngành dịch vụ tăng từ 36,3% năm 2010 lên 47,5% năm 2017.
Toàn huyện huy động hơn 920 tỷ đồng để thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, huyện đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỷ lệ bình quân số tiêu chí đạt chuẩn là 14,9 tiêu chí trên một xã.
Công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị đạt được nhiều kết quả tích cực.
Việc quản lý, điều hành của chính quyền các cấp được nâng cao.
Nhờ thực hiện có hiệu quả các chương trình giảm nghèo, giải quyết việc làm nên đời sống của người dân được cải thiện.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm từ 17,9% năm 2011 xuống còn 7,5% năm.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 35.
Tăng 2,6 lần so với năm 2010.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc đó, Đảng và Nhà nước đã tặng huân chương lao động hạng nhất cho Đảng bộ, nhân dân huyện Bố Trạch.
Ngày 3 tháng 2, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức lễ mừng công đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Đội Công an Thiết Dũng, Ty Công an Hà Nam 1950-1954 khẳng định.
Những chiến công, hy sinh của đội công an Thiết Dũng là hết sức to lớn, góp phần làm nên thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Pháp xâm lược.
Phát huy truyền thống đó, Công an tỉnh tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch, vững mạnh, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Quan tâm giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống cho cán bộ chiến sĩ, ngăn chặn biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, nhũng nhiễu, xa rời nhân dân.
Triển khai quyết liệt các giải pháp kiềm chế tội phạm, tệ nạn xã hội, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với đẩy mạnh cải cách hành chính.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với những cách làm mới, phù hợp với từng địa bàn.
Tôi xin chân thành cảm ơn và nghiêm túc.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm vừa tổ chức lễ khai mạc chợ hoa truyền thống Tết Nguyên đán 2000.
Giới thiệu không gian bích họa phố Phùng Hưng và trao giải thưởng cuộc thi.
Vì một Hà Nội vui sống, thiết kế không gian công cộng.
Hoạt động này nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và chào đón năm mới Xuân Mậu Tuất.
Với chủ đề Ký ức về Hà Nội xưa, 19 bức bích họa trên phố Phùng Hưng, Hà Nội.
Do các họa sĩ Việt Nam và Hàn Quốc sáng tác đã tạo nên một không gian văn hóa công cộng hấp dẫn.
Không chỉ thu hút sự chú ý của người dân mà ngay cả khách quốc tế cũng rất hào hứng.
Với không gian văn hóa này của thủ đô.
Đây là dự án do Un Habitat phối hợp với Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc.
và Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm thực hiện nhằm tôn vinh, bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản đô thị của khu phố cổ Hà Nội.
Đồng thời khởi tạo không gian công cộng mới cho nhân dân.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao giải thưởng cho cuộc thi.
Vì một Hà Nội vui sống, thiết kế không gian công cộng cho các nhóm đạt giải.
Sau hơn một tháng phát động.
Hoạt động này đã góp phần vào việc phát triển văn hóa xã hội du lịch của thủ đô Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, nhiệt độ xuống thấp tại khu vực Ô Quý Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã tạo lớp băng trên mặt đường quốc lộ 4G, gây ách tắc giao thông tại khu vực này.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người tham gia giao thông cần đề phòng khi lưu thông qua khu vực này.
Vì dễ dẫn đến tai nạn giao thông.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng huyện Sapa đã phân luồng giao thông.
Và tạm dừng ô tô lưu thông trên đoạn đường này.
Tuy băng giá đóng trên đoạn đường quốc lộ 4D đã tan chảy một phần.
Các phương tiện lưu thông trên đoạn đường có thể di chuyển, tuy nhiên vẫn rất nhiều khó khăn.
Dự báo với diễn biến thời tiết như hiện nay, một vài ngày tới.
Hiện tượng đóng băng trên mặt đường.
Quốc lộ 4D qua Trạm Tôn, Ô Quý Hồ, Sapa vẫn có thể tái diễn.
Lực lượng cảnh sát giao thông huyện Sapa khuyến cáo các tài xế điều khiển phương tiện giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 4D cần lưu ý theo dõi diễn biến thời tiết qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Để tìm hướng di chuyển thích hợp.
Trong năm 2017 tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hơn 1.000 vụ hỏa hoạn, gây thiệt hại hơn 92 tỷ đồng.
So với năm 2016, số vụ đã giảm gần 49%, tuy nhiên số người chết và bị thương lại tăng.
Do vậy cần có giải pháp phòng tránh hỏa hoạn hiệu quả hơn.
Đa phần, các vụ hỏa hoạn gây chết người xảy ra trong những ngôi nhà dạng ống.
Người bị nạn khó di chuyển ra ngoài.
Và nguyên nhân chính vẫn là do sự bất cẩn khi sử dụng điện trong gia đình.
Để ngăn ngừa, hạn chế các vụ hỏa hoạn xảy ra, việc đổi mới, ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Và phòng cháy chữa cháy là giải pháp quan trọng đang được lực lượng chức năng triển khai.
Trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường kế hoạch kiểm tra chuyên ngành về phòng chống cháy nổ.
Tại các điểm tập trung đông dân cư như các chợ, trung tâm thương mại, chung cư, nhà cao tầng.
Đánh vào tâm lý chung của các bậc làm cha mẹ, trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại thực phẩm.
Chức năng vitamin để bổ sung cho thai kỳ.
Tuy nhiên, việc sử dụng không đúng cách, lạm dụng các loại thực phẩm này.
Đôi khi lại dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Nhìn đứa con gái nhỏ mới 19 tháng tuổi nhưng đã phải chịu đựng sự đau đớn.
Từ những chiếc kim châm cứu chẳng chịt trên người.
Ân hận, xót xa, nhưng người mẹ này cũng không còn đủ nước mắt để khóc.
Khi mang thai, chỉ cần nghe ai mách thuốc bổ gì là chị đều uống.
Những mong thai nhi được khỏe mạnh.
Uống thì rất nhiều từ lúc 3 tháng tuổi.
Nữa. Lớp 3.
Tháng thai 3 tháng là uống đến lúc gần sinh.
Nghe người ta nói là loại này tốt, loại kia tốt là tôi mua về uống thôi.
Chứ giờ không nhớ là những loại thuốc nào.
Theo các bác sĩ, Ngọc bị bại não là do khi sinh ra, hộp sọ còn quá bé.
Mà thóp đã liền kín sớm nên não bị chèn ép, không phát triển được.
Nguyên nhân được phỏng đoán là do mẹ đã bổ sung quá nhiều vitamin D và canxi khi mang thai.
Qua nhiều năm chúng tôi để ý thấy đấy.
Thì có thấy có hình như có phải là có sự liên quan giữa cái việc mẹ lạm dụng các thuốc vitamin D3, vitamin D2 và canxi từ lúc mang thai.
Vì chính vì uống quá nhiều, uống kéo dài, uống liều cao và không theo sự chỉ dẫn nào cả.
Cứ uống, cứ đi tự ý ra ngoài hiệu thuốc mua về.
Thế là hậu quả là các con bị như thế.
Trước đây, bại não là những tổn thương não gặp ở trẻ dưới 5 tuổi.
Mà nguyên nhân gây bệnh chủ yếu là do nhiễm trùng hoặc suy dinh dưỡng.
Thế nhưng gần đây, thừa quá nhiều dinh dưỡng cũng có thể trở thành một trong những nguyên nhân dẫn đến căn bệnh này.
Vì ai cũng nghĩ là uống vitamin là tốt, cứng xương các thứ.
Nên là cũng không nghĩ là hậu quả như bây giờ.
Biết do mình uống thuốc quá nhiều rồi.
Đúng là một sai lầm.
Giờ ảnh hưởng đến cả con cái, cả sau này còn đời con.
Nên là cũng hối hận.
Vitamin D và canxi sử dụng lạm dụng trong thời kỳ bào thai.
Có thể làm cho xương sọ của các bào thai thai nhi.
Nó bị cốt hóa sớm quá, nó đóng xương sớm.
Cho nên khi đẻ ra là các khớp sọ đã liền kín hết rồi.
Và không có thóp nữa.
Cho nên não không phát triển và gây ra bại não cho các cháu.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ.
Hiện nay trên thị trường có rất nhiều loại thực phẩm chức năng.
Vitamin được bày bán để bổ sung trong quá trình mang thai.
Tuy nhiên, tất cả các loại thuốc, thực phẩm chức năng khi sử dụng.
Đều nên có sự tư vấn của bác sĩ.
Để có thể bảo đảm thai nhi được phát triển đầy đủ và an toàn.

Địa bàn. Ngoài những gian trưng bày.
Các ấn phẩm báo chí, đến với hội báo xuân năm nay, người dân còn được cung cấp thêm những kiến thức về lịch sử thông qua gian trưng bày các tư liệu và bản đồ lịch sử Hoàng.
các bác sĩ đều có thể bảo đảm thai nhi được phát triển đầy đủ và an toàn
Năm 2018, lấy cảm hứng từ những phiên chợ Tết của người Mông thuộc tỉnh Hà Giang.
Chương trình phần nào đã mang được bầu không khí rộn ràng nơi địa đầu Tổ quốc về ngay giữa thủ đô.
Đặt chân tới phiên chợ vùng cao trên đất Hà Thành.
Một trong những ấn tượng đầu tiên của phụ huynh và học sinh chính là không gian sặc sỡ, đa sắc màu nơi đây.
Trong những bộ trang phục đặc trưng của dân tộc Mông, những điệu múa xanh tiền, thổi kèn.
Càng trở nên hấp dẫn, bắt mắt đối với các bạn nhỏ.
Đồng thời, để nêu cao tinh thần lá lành đùm lá rách.
Toàn bộ sự ủng hộ trong chương trình sẽ được chuyển tới quỹ thiện nguyện Bệnh viện Nhi Trung ương.
Với mong muốn đưa cái Tết vẹn tròn no ấm đến tất cả những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Hội chợ Xuân Mậu Tuất năm 2018 đang diễn ra tại thành phố Hưng Yên.
Với quy mô trên 250 gian hàng, sản phẩm trưng bày chủ yếu là các nông sản.
Đặc biệt, tại hội chợ có hai gian hàng trưng bày.
Hàng thật và hàng giả của Sở Công Thương Hưng Yên.
Nhằm giúp và hướng dẫn người tiêu dùng phân biệt được đâu là hàng thật và hàng giả.
Hội chợ Xuân Mậu Tuất 2018 ở Hưng Yên đã thu hút được hàng chục doanh nghiệp.
Và hộ sản xuất kinh doanh của nhiều tỉnh, thành phố khác tham gia với đặc sản vùng miền.
Chỉ còn khoảng 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Nhiều người lao động tại thành phố Hồ Chí Minh đang lo lắng vì tình trạng cháy vé xe về quê đón Tết.
Đặc biệt là vé xe khách chất lượng cao.
Tại bến xe miền Đông, hơn 100.000 vé Tết 2018 đi về các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên và miền Bắc đã được bán ra.
Chủ yếu là vé xe chất lượng cao.
Hiện còn gần 70.000 vé chưa bán nhưng hầu hết là xe ghế ngồi, xe tăng cường nên rất ít người lựa chọn.
Từ đầu trên xuống dưới cũng không có vé luôn. Thì nhà thì ở rất là xa, quê thì ở rất là xa, mà bây giờ mua cái xe vé mà ngồi như thế thì phải ngồi mười mấy tiếng là rất là mệt. Nếu mà có vé giường nằm thì đỡ hơn. Tết Mậu Tuất, 20 trên 28 đơn vị vận tải tại bến xe miền Đông đã kê khai và niêm yết giá vé với mức tăng cao nhất là 60.
Dù chấp nhận mức giá này nhưng nhiều hành khách vẫn không mua được vé xe khách chất lượng cao.
Trước tình trạng này, bến xe và các doanh nghiệp vận tải đang gấp rút tăng cường xe và tần suất chuyến để đáp ứng nhu cầu về quê đón Tết của người dân.
Có tăng cường thêm xe, có tăng cường thêm vé khi mà có nhu cầu của người dân đi lại thì công ty vẫn đáp ứng đầy đủ.
Trong những ngày từ 24 tới 28 âm lịch.
Thì vì năng lực của mỗi đơn vị thì có hạn nên đã bán vé, và qua đó thì sau khi đã bán vé xong.
Thì đơn vị cũng đã tiếp tục thuê xe bên ngoài cũng như là thuê xe của hợp đồng để vào tiếp tục bán vé cho hành khách.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm tra, giám sát các đơn vị vận tải kê khai giá vé đúng niêm yết.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết đã lên phương án dự phòng trường hợp xe khách không kịp quay đầu về bến.
Thì sẽ có xe buýt chở khách, bảo đảm không có người không thể về quê đón Tết.
Hòa nhập cộng đồng và chia sẻ yêu thương cho học sinh thiệt thòi là những thông điệp mà nhiều trường học hiện nay đang hướng tới.
Với mục đích rút ngắn khoảng cách giữa học sinh có hoàn cảnh đặc biệt với cộng đồng.
Những chia sẻ yêu thương đã được nhân lên rất nhiều trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Thắp lên ánh sáng niềm tin cho các em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt.
Những học sinh này đến từ trường Trung học cơ sở Ngô Gia Tự, Hà Nội.
Đây là lần đầu tiên các em được đến thăm và giao lưu tại trường phổ thông cơ sở.
Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội, một địa chỉ gắn bó với các học sinh khiếm thị nhiều năm qua.
Với 176 học sinh khiếm thị đang sinh hoạt, học tập tại đây.
Tết này như ấm áp hơn bởi sự quan tâm của cộng đồng và các thầy cô giáo.
Hôm nay con cùng với các bạn đến đây là để giao lưu xuân với cả các bạn khiếm thị ở trường.
Và con cũng muốn chia sẻ cái niềm vui Tết với các bạn khiếm thị.
Con cũng cảm thấy một hoạt động này nó rất là ý nghĩa và.
Nó cũng giúp cho cộng đồng xích lại gần nhau hơn, bỏ qua những khiếm khuyết của bản thân ạ.
Những cái nắm tay thật chặt, những dòng địa chỉ được trao cho nhau, những bài ca điệu nhạc.
Những món quà xinh xắn đã xóa đi từ lúc nào khoảng cách và sự rụt rè thường thấy.
Giữa những học sinh có hoàn cảnh đặc biệt và những người bạn khác.
Song quan trọng hơn cả đó là những cảm nhận về lòng nhân ái, sự sẻ chia, yêu thương.
Đã lan tỏa và hình thành một cách tự nhiên.
Những cái hoạt động như này thì sẽ khiến cho chúng con sẽ cảm thấy mình được quan tâm.
Và cái sự chia sẻ từ rất rất nhiều các cái tổ chức hảo tâm như thế.
Từ các thầy cô giáo, từ các bậc cha mẹ thì khiến chúng con ấm lòng hơn.
Cùng với việc dạy chữ thì việc giáo dục đạo đức, nhân cách, khơi dậy lòng nhân ái.
trong các bậc cha mẹ thì sẽ khiến chúng con ấm lòng hơn
Theo người chỉ huy lực lượng an ninh quốc hội Ecuador, đây không phải là lần đầu tiên xảy ra vụ đe dọa đánh bom như thế này.
Ngôi làng truyền thông Cang Nâng của Thế vận hội mùa đông Pyeongchang 2018 đã đưa ra một loạt các dịch vụ và tiện nghi nhằm hỗ trợ những người sống và làm việc tại Hàn Quốc trong thời gian diễn ra Thế vận hội.
Tại nhà hàng chính phục vụ cho công tác chuẩn bị Olympic Pyeongchang hai nghìn.
Các bức tường được trang trí bằng những bức tranh và hình ảnh mang ý nghĩa của vẻ đẹp và hòa bình.
Những bức tranh này sẽ được thay đổi thường xuyên trong suốt thời gian diễn ra Olympic để giúp mọi người hiểu hơn về văn hóa, con người Hàn Quốc.
Bên cạnh đó, nhà hàng còn đặt hai con robot nhỏ ở hành lang để chào đón khách.
Các con robot này không những có thể phát ra các bài hát và tương tác với mọi người.
Mà còn cung cấp các thông tin hữu ích về nhà hàng, thời tiết, lịch biểu và video quảng cáo Thế vận hội.
Hàng ngày, nhà hàng sẽ cung cấp bữa ăn sáng miễn phí và bữa ăn tối theo yêu cầu.
Có hơn 100 nhân viên làm việc tại đây, trong đó có 10 người nói tiếng Hàn và tiếng Anh.
Gần nhà hàng là góc đọc sách tự phục vụ, nơi có sách bằng các ngôn ngữ khác nhau.
Tại trạm y tế của làng truyền thông, mọi người có thể trải nghiệm y học cổ truyền và xoa bóp của Hàn Quốc.
Ngôi làng cũng chuẩn bị phòng giặt là tự phục vụ với 70 máy giặt miễn phí cùng các tình nguyện viên để giúp đỡ cho những người đến đây.
Ngoài ra, phòng tập thể dục miễn phí và salon làm đẹp cũng được khai trương để đáp ứng nhu cầu đặc biệt của các cư dân sống tại làng.
Trong bối cảnh tin tức giả mạo đang trở thành hiện tượng ngày càng đáng lo ngại tại nhiều nước.
Từ ngày 5 tháng 2 tới, người sử dụng mạng xã hội Facebook ở Italia sẽ nhận được cảnh báo khi có nội dung thông tin sai lệch hoặc giả mạo xuất hiện trên bảng tin Newsfeed trong tài khoản của họ.
Với động thái này, sau Mỹ, Pháp, Đức và Hà Lan, Italia sẽ trở thành nước tiếp theo mà Facebook cho phép các dịch vụ xác minh dữ liệu gắn cờ đối với những bài viết có thông tin sai lệch.
Điều này sẽ giúp cảnh báo người dùng Facebook rằng họ có thể đang đọc hoặc chia sẻ những tin tức giả mạo.
Tính năng này sẽ được triển khai từ ngày 5 tháng 2, một tháng trước khi diễn ra cuộc tổng tuyển cử ở Italia.
Facebook đã đề nghị công ty dịch vụ xác minh dữ kiện Pagela Politica, vốn chuyên theo dõi nạn tin tức giả mạo trong lĩnh vực chính trị, kiểm tra bất kỳ bài viết nào mà họ nghi ngờ có chứa thông tin sai lệch, đặc biệt là những bài viết đang được chia sẻ với tốc độ cao bất thường.
nếu pagella politica cho rằng
Politica cho rằng.
Một bài viết nào đó không đáng tin cậy, họ sẽ gắn cờ để cảnh báo người dùng.
Lúc đó, Facebook cũng có thể tự động hạ bài viết đó xuống thấp hơn trong bảng tin của người dùng, để người dùng ít có khả năng nhìn thấy nó.
Ngày 3 tháng 2, cuộc đình công của công nhân ngành luyện kim tại Đức đã bước sang ngày thứ ba.
Gần 200.000 công nhân của hơn 100 công ty đã tham gia cuộc đình công từ ngày 31 tháng 1 đến nay.
Cuộc đình công diễn ra theo lời kêu gọi của.
Nghiệp đoàn lao động IG Metall nhằm giảm giờ làm việc từ 35 giờ một tuần xuống còn 28 giờ một tuần.
Để người lao động có thời gian chăm sóc con cái, cha mẹ già, người thân ốm đau, đồng thời yêu cầu giới chủ tăng 8% lương.
Hiện giới chủ đã đưa ra mức tăng lương là 6,8%, nhưng bác bỏ yêu cầu giảm giờ làm, trừ phi họ được phép tăng giờ làm khi cần thiết.
Cả IG Metall và giới chủ sử dụng lao động đều khẳng định sẵn sàng tham dự cuộc đối thoại vào đầu tuần tới.
Nhưng cáo buộc lẫn nhau không có thiện chí chấp nhận các nhượng bộ cần thiết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé